Quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.650 ca nhiễm mới tại 59 tỉnh thành, trong đó có 9 ca nhập cảnh và 9.641 ca ghi nhận trong nước, tăng hơn 1.000 ca so với ngày hôm qua.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh và Tiền Giang là ba địa phương có số ca mắc cao nhất.
Trước tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc đang gia tăng mạnh, trong đó có hàng chục ca ngoài cộng đồng.
Đặc biệt là xuất hiện nhiều ổ dịch chưa rõ nguồn lây.
Điều này đã khiến người dân không khỏi lo lắng.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu thủ đô phải triển khai ngay thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Điều trị F không thể nhẹ và không triệu chứng tại y tế cơ sở.
Các đơn vị địa phương chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện cần thiết theo phương châm 4 tại chỗ và nâng cao năng lực y tế từ thành phố xuống đến cơ sở.
Ủy ban nhân dân thành phố sớm ban hành quy định về điều kiện cách ly y tế F1 tại nhà, giao chính quyền địa phương, tổ covid cộng đồng phối hợp y tế cơ sở kiểm tra xác nhận, đảm bảo đủ điều kiện tổ chức cách ly theo hướng dẫn.
Tại phiên tòa xét xử cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài cùng 8 đồng phạm về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn ra vào sáng và chiều nay.
Nữ bị cáo Phan Thị Bạch Diệp là người bị cáo buộc gây thiệt hại cho nhà nước 186 tỷ đồng trong việc hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng để lấy nhà đất 185 Hai Bà Trưng đã cho rằng mình không lừa đảo, không ký hợp đồng thế chấp nhà 57 Cao Thắng cho ngân hàng Agribank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh để vay gần 22.000 lượng vàng.
Bị cáo Dương Thị Bạch Diệp khai vào năm 2007 do cơ sở 185 Hai Bà Trưng xuống cấp.
Trung tâm ca nhạc nhẹ đã liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương.
Để hợp tác đầu tư và nâng cấp trụ sở.
Bị cáo Diệp đề xuất hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng, quận 3 để lấy mặt bằng 185 Hai Bà Trưng với trung tâm ca nhạc nhẹ.
Tuy nhiên, sau khi được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Bị cáo Diệp không đưa tài sản này vào ngân hàng để rút giấy chứng nhận nhà đất số 57 Cao Thắng ra, bàn giao sang tên cho trung tâm ca nhạc nhẹ như cam kết.
Thay vào đó, bị cáo Diệp tiếp tục dùng nhà đất 185 Hai Bà Trưng thế chấp vay tiền tại ngân hàng Phương Nam, nay là Sacombank.
Đến nay không có khả năng trả nợ, khiến nhà nước mất tài sản là nhà đất số 185 Hai Bà Trưng, gây thiệt hại hơn 186 tỷ đồng.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Lê Văn Tiểu, chú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tạm giữ để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 11, Lê Văn Tiểu đã sử dụng tài khoản Zalo nhắn tin cho người yêu cũ hiện đang sinh sống trên địa bàn thành phố Mỹ Tho. Lê Văn Tiểu.
Với nội dung phải chuyển 2 triệu đồng vào tài khoản của Tiểu, nếu không sẽ đăng tải hình ảnh và video quan hệ của hai người lên mạng xã hội.
Bị hại thông báo cho người thân biết và hẹn Tiểu đến nhà để đưa tiền.
Khi đối tượng đến nhà bị hại nhận tiền thì bị mọi người giữ lại và báo cho công an.
Bước đầu Tiểu khai nhận là người đã tạo tài khoản Zalo có tên là FE và nhắn tin tống tiền người yêu cũ.
Với thủ đoạn này, vào cuối năm 2020, người yêu cũ của Tiểu đã chuyển cho đối tượng hai lần với số tiền 6 triệu đồng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.